Tiếp tục phiên họp thứ 24 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, sáng nay các đại biểu cho ý kiến về báo cáo giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Gần 3.000 ý kiến, kiến nghị của cử tri đã được Ban dân nguyện tổng hợp chuyển đến cơ quan, tổ chức có thẩm quyền xem xét, giải quyết.
Trong đó, nhiều kiến nghị của cử tri đề cập đến vấn đề phòng chống cháy nổ, tình trạng tội phạm, bạo lực học đường, xâm hại trẻ em diễn biến phức tạp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong tổng số ý kiến, kiến nghị của cử tri cả nước, bên cạnh những băn khoăn về tình hình kinh tế còn nhiều khó khăn, tình trạng tham nhũng lãng phí chưa được đẩy lùi.
Một số nơi kỷ luật, kỷ cương hành chính bị buông lỏng, thì những vi phạm các quy định về bảo vệ môi trường, an toàn thực phẩm, phòng chống cháy nổ, sự xuống cấp về đạo đức trong xã hội.
Tình trạng tội phạm, bạo lực gia đình, bạo lực học đường, xâm hại trẻ em diễn biến phức tạp cũng gây nhiều lo lắng, bất an trong nhân dân.
Thảo luận tại phiên họp, dẫn chứng một trong những vấn đề được cử tri quan tâm là phòng cháy chữa cháy.